Thời gian qua, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã thường xuyên đối thoại với người dân.
Coi đây là việc làm thường kỳ của các địa phương, cơ quan đơn vị.
Những vấn đề mới phát sinh, những vụ việc tồn đọng kéo dài hay những điểm nóng nổi cộm.
Đều được lần lượt giải quyết qua các buổi đối thoại trực tiếp với người đứng đầu.
Tạo chuyển biến tích cực trong triển khai thực hiện các kế hoạch mục tiêu đã đề ra.
Sáu hộ dân sinh sống ở tiểu khu cơ quan thị trấn Nông Trường Mộc Châu.
Nhiều năm trước đã lấn chiếm diện tích lòng hồ của địa phương để làm nhà ở.
Khi chưa được sự cấp phép.
Được sự đồng ý của tỉnh Sơn La, huyện Mộc Châu đã tiến hành vận động người dân.
Làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để hợp thức hóa, phù hợp quy định của pháp luật.
Về quyền sử dụng đất thì cũng được nghe các cái điều lệ về đất đai và các cái quy định về đất đai.
Thì chúng tôi cũng rất là hiểu về vấn đề về địa bàn ở đất ở khu vực bờ hồ chúng tôi đã có từ trước đến nay.
Với điều kiện mà để mà thực hiện được cái việc đó thì chúng tôi cũng rất là mong muốn.
Một điều cuối cùng là vẫn là để cho nó.
Cái phần của thị trấn là hoàn chỉnh hồ sơ và đôn đốc tuyên truyền cho người dân.
Thì thị trấn nó làm tốt cái việc đó.
Và kể cả cơ sở cũng kéo dài nhiều năm thì các bác đã giải quyết được cái việc đó.
Và thông qua nhất là các cuộc tiếp xúc cử tri với Hội đồng nhân dân ba cấp.
Thì cái việc tâm tư nguyện vọng người dân đã giải tỏa.
Ban đầu rất nhiều hộ dân không đồng ý do thắc mắc liên quan đến giá đất.
Hơn 20 cuộc đối thoại cấp huyện cũng như thị trấn được tổ chức.
Nhằm giúp nhân dân hiểu rõ chủ trương của tỉnh.
Cũng như giá trị làm bìa đỏ theo đúng quy định của nhà nước.
Việc đối thoại trực tiếp với người dân được huyện Mộc Châu tổ chức định kỳ.
Hoặc bất thường khi có vấn đề xảy ra trên địa bàn huyện.
Dựa vào những nội dung được đa số người dân quan tâm và cần giải đáp.
Khi thực hiện đối thoại thì chúng tôi có điều kiện.
Tuyên truyền sâu hơn tới bà con nhân dân chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Đồng thời nắm rõ hơn tâm tư nguyện vọng của bà con nhân dân.
Và trong phạm vi giải quyết được thì chúng tôi sẽ trả lời trực tiếp.
Còn nếu không chúng tôi tiếp tục và tiếp thu.
Và đề xuất các cấp giải quyết cho bà con nhân dân.
Các cái ý kiến như tâm tư nguyện vọng.
Thì tôi nhận thấy là cái việc đối thoại trước và sau khi đối thoại.
Thì có hiệu quả rất là cao.
Trong việc thực hiện các chế độ chính sách của nhà nước.
Và trong việc quản lý đất đai.
Là những vấn đề mà chúng tôi cho rằng là.
Người dân người ta quan tâm nhiều nhất.
Thế thì việc đồng chí bí thư cấp ủy.
Là người đứng đầu cấp ủy của cấp huyện, cấp xã.
Đứng ra trực tiếp lắng nghe ý kiến.
Của người dân và chỉ đạo các cơ quan của khối nhà nước.
Các cơ quan liên quan giải quyết.
Thì đây là một việc mà hết sức là cần thiết.
Nhờ quan tâm công tác đối thoại mà thời gian gần đây.
Huyện Mộc Châu giảm được đơn thư khiếu nại tố cáo.
Chủ yếu là đơn kiến nghị các chương trình dự án mới được triển khai.
Cũng tạo được sự đồng thuận trong người dân.
Mỗi năm, huyện tổ chức hàng chục cuộc đối thoại các cấp.
Giữa người đứng đầu cấp ủy, chính quyền cơ quan đơn vị.
Với người dân.
Từ đó không chỉ tạo dựng được niềm tin trong nhân dân.
Về các chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Mà còn để lại những chuyển biến tích cực trong trách nhiệm.
Và năng lực của đội ngũ cán bộ cơ sở.
Tất cả các chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Ở trên địa bàn thì đều phải được thực hiện.
Một cách nó đồng bộ, có quy hoạch.
Và hầu hết các chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Đều liên quan đến người dân.
Chính vì như vậy mà chúng ta không giải quyết được.
Những cái quyền lợi chính đáng.
Những cái mong muốn và nguyện vọng của người dân.
thì chắc chắn là các cái chương trình phát triển kinh tế xã hội
Chúng ta sẽ không đạt được cái mục tiêu của mình.